Nhằm trao đổi kinh nghiệm cải thiện hoạt động chính sách hỗ trợ cho hệ sinh thái khởi nghiệp đối với các đối tác nước ngoài.
Ngày 2 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra Diễn đàn Khởi nghiệp Quốc gia 2019 với sự chia sẻ đến từ một số nước thành công trong lĩnh vực khởi nghiệp như Phần Lan, Israel.
Theo các chuyên gia tại hội thảo, ngoài việc tháo gỡ những khó khăn còn tồn tại cho doanh nghiệp khởi nghiệp như khó tiếp cận thông tin đất đai và thiếu quỹ đất sạch.
Hạ tầng giao thông còn yếu kém, tiếp cận nguồn vốn, thì Việt Nam và các nước trong khu vực cần tăng cường hợp tác quốc tế.
Các quốc gia trong khu vực cùng nhau tạo ra các giải pháp công nghệ nguồn mở và có thể mở rộng trong các lĩnh vực quan trọng.
Bao gồm giáo dục, năng lượng và kinh tế sinh học và nền kinh tế tuần hoàn.
Trong thời gian tới, ngoài những chính sách quan trọng hỗ trợ cho sự phát triển của doanh nghiệp.
Việt Nam và các nước trong khu vực sẽ tập trung phát triển mạng lưới kết nối khởi nghiệp ở quy mô quốc tế.
Thúc đẩy hình thành các trung tâm đổi mới sáng tạo trên toàn quốc, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo phát triển.
Liên kết với viện nghiên cứu, trường đại học để thương mại hóa kết quả nghiên cứu.
Hình thành tài sản trí tuệ để tự tin bước ra thị trường toàn cầu.